Thưa quý vị và các bạn, trong những năm gần đây, làn sóng khởi nghiệp tại Việt Nam đã và đang diễn ra mạnh mẽ.
Có những chuyển biến tích cực. Các mô hình khởi nghiệp sáng tạo và có ý nghĩa đã được ra đời.
Nhiều người đã trở thành những doanh nhân thành đạt nhờ các mô hình khởi nghiệp của mình.
Và không nằm ngoài xu hướng ấy, cộng đồng người khiếm thính tại Việt Nam cũng đã và đang có những mô hình khởi nghiệp thành công dành riêng cho chính cộng đồng của mình.
Việc có những mô hình khởi nghiệp thành công thời gian qua không chỉ tạo động lực ươm mầm những ý tưởng khởi nghiệp đầy sáng tạo khác.
Mà còn góp phần tạo thêm cơ hội và việc làm và gia tăng thu nhập cho chính thành viên cộng đồng của người khiếm thính. Trước kia.
Hiệu khi có thể học bất cứ lúc nào và ở đâu. Bản thân những cha mẹ như tôi rất là mong muốn cái ứng dụng đấy được thực hiện sớm hơn. Vì với những cha mẹ ở Hà Nội thì nhiều khi họ cũng không có thời gian để đến những cái lớp học ký hiệu để dạy con, và những cái cha mẹ ở xa lại càng không có điều kiện nữa, và các cha mẹ ở tỉnh lẻ thì những cái trung tâm học cho con càng không có, cả trường dạy cho con không có. Nếu mà có những ứng dụng đấy là cái đó là như kiểu là một cái cầu nối để giúp bố mẹ và con hiểu nhau hơn, thì là cái đấy rất là cần thiết cho tất cả mọi người, mà tất cả gia đình có con đều bị điếc. Và nếu mà cái ứng dụng đấy mà có thì là nếu mà được phổ biến rộng rãi cho các bố mẹ biết là điều tốt nhất ấy. Nếu có một cái app để dạy mọi người ngôn ngữ ký hiệu, để chúng tôi có thể sử dụng ngôn ngữ của chúng tôi với cộng đồng và xã hội thì rất tuyệt vời.
Thông thường, nếu không có ngôn ngữ ký hiệu để giao tiếp với mọi người xung quanh thì chúng tôi gặp rất nhiều rào cản.
Có app thì rất thuận tiện.
Không chỉ giúp cha mẹ trẻ điếc hiểu hơn về thế giới của con mình, giúp trẻ điếc tự tin hòa nhập tốt hơn khi có ngôn ngữ ký hiệu.
Ứng dụng dạy ngôn ngữ ký hiệu qua phần mềm của Tuyến và các bạn cũng được bạn bè.
Tế ghi nhận về ý nghĩa thiết thực của nó khi trở thành một trong hai đại diện của Việt Nam.
Tham dự Hội nghị Thanh niên khởi nghiệp sáng tạo xã hội châu Á Thái Bình Dương lần thứ hai.
Youth Lab năm 2019 vừa qua.
Thành công bước đầu là vậy, thế nhưng Xuân Tuyến và nhóm Fly vẫn luôn đau đáu những nỗi niềm băn khoăn.
Khi con đường đưa ý tưởng bước đầu của mình đến với hiện thực vẫn còn nhiều gian khó.
Không chỉ khó khăn về kinh nghiệm trong một lĩnh vực hoàn toàn mới mẻ.
Tuyến và các bạn còn gặp nhiều khó khăn về nguồn vốn, rồi cả sự khác biệt về chính ngôn ngữ ký hiệu.
Của cộng đồng người Điếc khi mỗi một vùng miền đều có những ngôn ngữ ký hiệu khác nhau.
Để giải quyết vấn đề này, nhóm Fly của Tuyến đang từng bước thống nhất các ngôn ngữ ký hiệu.
Để đưa vào phần mềm. Đồng thời, chuẩn bị những bước cần thiết để triển khai đến các bố mẹ trẻ điếc.
Ở khu vực Hà Nội và khu vực miền Bắc trước khi mở rộng đến các khu vực khác.
Khi thiết kế app, chúng tôi gặp rất nhiều khó khăn vì chúng tôi không có kinh nghiệm trong lĩnh vực này.
Ngoài việc thiết kế phần mềm thì chúng tôi cũng rất khó khăn về xin tài trợ để có thể thực thi được dự án này.
Vì vậy, bước đầu khi thực hiện ý tưởng thiết kế một app dạy ngôn ngữ ký hiệu trên điện thoại di động như thế này.
Chúng tôi đã khảo sát các gia đình và sự quan tâm của các cha mẹ chính là động lực giúp chúng tôi tự tin hơn.
Khi triển khai thực hiện ứng dụng này, tôi thấy phần mềm này rất hữu ích cho các bậc cha mẹ của trẻ khiếm thính.
Đặc biệt là các cha mẹ ở các khu vực xa xôi.
May mắn hơn Đỗ Xuân Tuyến khi được tiếp cận với cộng đồng người Điếc ở cả trong và ngoài nước từ sớm.
Anh Đỗ Hoàng Thái Anh giờ đã trở thành gương mặt quen thuộc với cộng đồng người điếc nói riêng và cộng đồng người khuyết tật nói chung.
Công ty trách nhiệm hữu hạn hỗ trợ và kết nối người điếc với cộng đồng SCDeaf do anh làm giám đốc đã trở thành một địa chỉ.
Một cầu nối không thể thiếu đối với người điếc.
Mỗi khi cần kết nối với cộng đồng và xã hội. Từ các sinh hoạt thường ngày tới các buổi hội thảo, hội nghị trong và ngoài nước của người điếc.
Đều có sự tham gia của nhân viên trong công ty anh với vị trí là phiên dịch viên ngôn ngữ ký hiệu.
Những thành công có được ngày hôm nay của anh đều được xuất phát từ chính trải nghiệm của anh, một người khuyết tật trong cộng đồng người điếc.
Đối với bản thân tôi thì trở ngại lớn nhất là việc học vẫn thiếu.
Thời điểm tôi đi học, chương trình giáo dục chỉ có sách đến lớp 5 và chúng tôi phải học trong 8 năm.
May mắn là khi có dự án học ngôn ngữ ký hiệu tại trường Đồng Nai thì tôi đã tham gia học và có được một cái bằng về giảng dạy ngôn ngữ ký hiệu.
Học xong trở về Hà Nội, tôi nhận thấy người điếc gặp nhiều khó khăn trong cách giao tiếp, như họ sử dụng ngôn ngữ ký hiệu.
Còn người nói sử dụng ngôn ngữ nói. Rồi viết chữ người điếc cũng viết theo kiểu của ngôn ngữ ký hiệu, nên người nghe đọc cũng khó hiểu.
Và người nghe lại sử dụng ngôn ngữ viết. Vì vậy tôi đã nghĩ mình phải mở một lớp để đào tạo ngôn ngữ ký hiệu.
Những khó khăn mà tôi gặp phải hầu hết đều có phiên dịch hỗ trợ.
Đối với người điếc, sử dụng phiên dịch viên là cách thức tốt nhất để giải quyết mọi vấn đề.
Năm 2014, anh có dịp đến tham quan và làm việc tại Hàn Quốc.
Trong suốt quãng thời gian ở Hàn Quốc, anh đã tìm hiểu và nhận ra rằng.
Tại Hàn Quốc có rất nhiều.
Các dịch vụ hành chính công dành cho người điếc.
Trong khi tại Việt Nam, đây hoàn toàn là những dịch vụ vô cùng mới mẻ, thậm chí là chưa hề có.
Việc không thể tiếp nhận với thông tin, với các dịch vụ công.
Khiến cho cộng đồng người điếc ở Việt Nam vô cùng khó khăn khi làm bất cứ việc gì.
Mong muốn giúp cộng đồng người điếc tại Việt Nam có thể hòa nhập với cộng đồng, xã hội một cách tốt hơn.
Bằng những kinh nghiệm bản thân tích lũy được cùng với những gì học hỏi được từ nước bạn.
Anh ấp ủ dự định mở rộng mạng lưới phiên dịch viên ngôn ngữ ký hiệu.
Thông qua các lớp dạy ngôn ngữ ký hiệu, các lớp tập huấn nâng cao cho các phiên dịch viên.
Và may mắn đã mỉm cười với anh khi năm 2017, một công ty Hàn Quốc đã tìm đến anh.
Và kết hợp cùng anh để mở ra một công ty hỗ trợ cho người điếc kết nối cộng đồng.
Những thành công mà anh đã đạt được không chỉ là một minh chứng cho những nỗ lực.
Cho sự kiên trì và quyết tâm biến ước mơ trở thành sự thực.
Mà nó còn góp phần làm thay đổi nhận thức của cộng đồng và xã hội về khả năng của những người khuyết tật nói chung.
Anh cũng trở thành niềm tự hào của gia đình, bạn bè và cộng đồng người điếc tại Việt Nam.
thấy anh từ trước nên nó dự rất nhiều lớp học lúc nào nó cũng bảo nó đi thi cho gia đình thấy là bình thường
nó tham gia rất nhiều lớp học lớp giảng dạy của các giáo viên câm điếc người nước ngoài
Đình thấy là bình thường.
Nó tham gia rất nhiều lớp học, lớp giảng dạy của các giáo viên câm điếc người nước ngoài.

Học này kia thì gia đình thấy bình thường.
Tự nhiên lại thấy và nó được giải nó về, xong được tiền giải thưởng, xong bây giờ là người ta cho thực hiện cái ý tưởng của mình, cấp tiền cho thực hiện.
Đầu tiên cũng lo lắng lắm.
Cháu nó như thế này, trình độ nó có hạn.
Bây giờ lại giao cho có tiền thành lập công ty.
Thì không biết sẽ là quản lý công ty như thế nào cho tốt.
Cũng rất là lo, gia đình tôi cũng rất là mừng.
Vì cháu đã tự lực và cháu đã cố gắng, cháu trưởng thành được như thế.
Rất là hy vọng là cái Thái Anh mở ra cái công ty như thế này giúp đỡ được nhiều người.
Và để cho người điếc thì được hòa nhập với cộng đồng được tốt hơn.
Con thấy rất tự hào về bố.
Khi mà con biết được bố đã thành lập được một công ty dành cho cấm tiệt kỳ hiệu.
Khi mở dịch vụ này, tôi mong muốn là người điếc cũng được hưởng những dịch vụ tốt nhất.
Và có thể tiếp cận được với mọi thông tin và giao tiếp được với tất cả mọi người.
Thứ hai là tôi mong muốn rằng.
Khi thấy những hiệu quả thực sự hữu ích và thiết thực như vậy.
Đối với cộng đồng người điếc.
Chính phủ và các cơ quan chức năng sẽ có những hỗ trợ dành riêng cho người điếc.
Giúp giảm thiểu các chi phí để người điếc không phải tự trả những chi phí như vậy.
Hiện tại, Việt Nam có khoảng 2,5 triệu người điếc.
Và nhu cầu tự lập, tự chủ của các bạn trẻ trong cộng đồng người điếc nói riêng.
Và người khuyết tật nói chung ngày càng tăng.
Đứng trước nhu cầu đó, chương trình huấn luyện đặc biệt mang nhiều ý nghĩa xã hội.
nhằm giúp hiện thực hóa ý nghĩa xã hội
Ý tưởng kinh doanh của người điếc thành mô hình khởi nghiệp cũng đã được tổ chức.
Thông qua những chương trình huấn luyện người điếc khởi nghiệp như thế này.
Và đặc biệt là rèn tính kiên nhẫn để tìm ra sự độc đáo trong mô hình kinh doanh.
Và mặc dù sẽ còn nhiều khó khăn để hoàn thiện ý tưởng.
Nhưng với sự kiên trì, quyết tâm không bỏ cuộc và tinh thần luôn cố gắng học hỏi cao nhất.
Các mô hình khởi nghiệp của cộng đồng người điếc Việt Nam chắc chắn sẽ ngày càng phát triển trong thời gian tới.
Bởi khởi nghiệp không chỉ là con đường giúp tăng giá trị kinh tế cho cộng đồng người điếc và gia đình.
Mà còn là cơ hội tạo ra việc làm tiềm năng cho người điếc nói riêng và cộng đồng người khuyết tật nói chung.
Quý vị và các bạn thân mến, khởi nghiệp không phải là một vấn đề quá khó khăn.
Nhưng khởi nghiệp như thế nào? Làm sao để đạt được thành công?
Có lẽ mới là điều bất cứ ai khi bắt đầu con đường mình lựa chọn cũng đều phải suy nghĩ.
Một số lưu ý khởi nghiệp sau đây của chương trình hy vọng sẽ giúp cho các bạn có thêm những gợi ý thiết thực để đi đến thành công.
Một trong những vấn đề đầu tiên bạn cần quan tâm khi khởi nghiệp là ý tưởng.
Ý tưởng tốt chính là bước khởi đầu thuận lợi cho việc kinh doanh.
Có những người sẽ sáng tạo ra những ý tưởng táo bạo.
Số khác lại chọn những ý tưởng không quá khác biệt nhưng dễ thực hiện và hiệu quả.
Chọn người đồng hành là một trong những yếu tố bạn có thể cân nhắc và lựa chọn.
Người đồng sáng lập sẽ chia sẻ những nỗi đau, chi phí, vấn đề và khối lượng công việc cùng với bạn.
Tuy nhiên, team sáng lập nên chỉ có từ 2 đến 3 người.
Các team quá lớn sau một thời gian thường tan rã và tách ra thành lập 2 đến 3 công ty khác.
Một trong những người sáng lập phải hiểu về công nghệ.
Rất nhiều startup không thành công vì một quyết định công nghệ.
Chưa tốt, đặc biệt là trong việc lựa chọn sai công nghệ.
Hãy cởi mở chia sẻ và học hỏi những điều mới.
Bạn cũng cần lưu ý là không nên sớm mở rộng quy mô khi chưa trưởng thành.
Lúc khởi đầu, hãy chắc chắn rằng bạn phát triển một cách có hệ thống.
Ban đầu nên tránh thuê quá nhiều nhân sự bởi việc tuyển dụng quá nhiều khi công ty chưa trưởng thành.
Sẽ khiến bạn cháy túi nhanh chóng.
Đừng quá nóng vội để có một văn phòng đẹp với những đồ nội thất vật dụng xây dựng thương hiệu startup.
Hình thành công ty đắt đỏ.
Trong thời điểm bắt đầu, những điều này không quan trọng.
Nếu người sáng lập quá chăm chút cho những điều này, nó sẽ khiến bạn mất tập trung.
Khi thời gian và tiền bạc khan hiếm, hãy sử dụng nó một cách khôn ngoan.
Hãy tìm cố vấn phù hợp cho ý tưởng của bạn.
Ở trường học, bạn có thể học hỏi mọi điều với bạn bè, thầy cô giáo để đảm bảo bản thân hiểu rõ bài giảng.
Tương tự khi bạn khởi nghiệp, việc tìm kiếm một người cố vấn để hỗ trợ là cần thiết.
Đó có thể là một doanh nhân đã về hưu, một người thầy trong quá khứ hoặc các cựu sinh viên cùng trường.
Biết chấp nhận thất bại.
Một vài thất bại trong quá khứ và hiện tại không đồng nghĩa với những quyết định kế tiếp của bạn sẽ lại sai.
Chỉ cần bạn làm việc hết mình, biết cách thay đổi để thích nghi, những kết quả ngọt ngào nhất sẽ là điều trong tầm tay.